Tại Hà Nội, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức buổi tọa đàm Vai trò của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong vận động và giám sát xây dựng nông thôn mới, thực trạng và giải pháp.
Dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, trưởng Ban chỉ đạo tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 7 khóa 10.
Về nông nghiệp, nông dân, nông thôn, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung phân tích làm rõ những giải pháp cụ thể.
Để nâng cao chất lượng hiệu quả xây dựng nông thôn mới.
Qua đó giúp cho Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp phối hợp với chính quyền và các tổ chức thành viên.
Để từ đó đề ra giải pháp đột phá trong tuyên truyền, vận động, giám sát xây dựng nông thôn mới.
Góp phần thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Phù hợp với giai đoạn mới.
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương nhấn mạnh.
Trong thời gian tới, cần quán triệt rõ xây dựng nông thôn mới là một quá trình lâu dài.
Không được chủ quan, nóng vội, chạy theo thành tích.
Nhưng cũng cần hết sức quyết liệt, vừa làm vừa rút kinh nghiệm hoàn thiện.
Phải nhận thức được những thay đổi về bối cảnh và yêu cầu của công cuộc xây dựng nông thôn mới.
Trong tình hình hiện nay, làm tốt công tác tuyên truyền.
Xác định những việc nổi cộm, bức xúc của người dân để tập trung giải quyết hiệu quả.